Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tội ác dù được che đậy tinh vi cỡ nào thì đến một lúc nào đó cũng sẽ bị phanh phui.
Nhiều tên sát nhân sau khi gây án nghĩ rằng phi tang nạn nhân xuống dòng nước mênh mông là có thể chối bỏ lỗi lầm đã gây ra.
Nhưng chính những thi thể trôi sông ấy bằng cách nào đó đã tố giác hành vi man rợ của những kẻ thủ ác.
Mời quý vị cùng theo dõi 5 vụ án mà nạn nhân sau khi bị hung thủ vứt xuống dòng nước lạnh đã trở về báo thù.
Là ông Khư bị thương và sau đó là ở đâu thì cũng chưa nhận định được. Sáng ngày 16 tháng 5 năm 2017, một người đánh cá tại khu vực bản Thành Chứ, xã Tủa Sín Chải, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Đã phát hiện ra xác một người bị bọc trong mảnh bạt, mắc lại gần một tảng đá dưới lòng sông cạn. Nạn nhân được xác định chính là ông Sùng Tùng Khư, sinh năm 1960, bị mất tích.

không hôm đó là tôi cứ ở nghỉ ở quán đó rồi xong rồi đi làm rồi chịu mới về nhà thôi chứ không

Khớp với vị trí của vết thương trên cánh tay.
Của nạn nhân, cơ quan chức năng tìm thấy rất nhiều bùn đất.
Điều này cho thấy nạn nhân khi bị dìm xuống nước đã hít.

Thì đặc biệt là ở phần đầu có một cái vết có gây ra là cái vết thủng sọ, gây xuất huyết về não. Tuy nhiên, qua kết luận của bác sĩ pháp y thì là nguyên nhân chết của nạn nhân là do ngạt nước. Vậy thì chứng tỏ là khi nạn nhân xuống dưới nước là nạn nhân vẫn còn sống. Người nhà nạn nhân.
nhưng mà sau khi tập trung xác minh về cái thời gian trong cái ngày xảy ra vụ án

ông trình bài cho biết là vào cái giờ sáng ngày hôm nay

Thể phán đoán đó là dấu vết để lại.
Từ hai cú đánh rất mạnh bằng hung khí có cạnh mỏng nhưng không sắc. Hai cú.
sau khi mà ở đám xong thì thời gian đó khoảng hai tiếng thì ông đã đi đâu làm gì
thôi đi ra rồi đi vòng vòng rồi tôi về
qua xác minh tại địa phương thì cơ quan lực gia cũng được biết là giữa ông và ông trương thành chíu này

nói chung là sinh hoạt cuộc sống
nói chung là ổng về ổng ở đó ổng mới về đây sinh hoạt thì ổng ngừng
ổng nói chuyện ổng ngừng người ta thích người ta không thích người ta có cái mặt cảm gì đó

Ba người đáng nghi nhất đã được mời lên cơ quan công an làm việc.
Ông T và ông N chấp hành nghiêm túc, khai báo thành khẩn khoảng thời gian xảy ra vụ án.
Đã đi đâu, làm gì và hoàn toàn minh bạch, có người làm chứng.
Tuy nhiên, chỉ có ông Trịnh Văn L vẫn chưa lên làm việc.
Thấy anh này lúc về thì có lúc đó là vụ mà cây trồng vậy thôi, rồi bị xịt thuốc gì đó.
Thì có mâu thuẫn với nhau cãi cọ thì cũng có thưa gửi, cũng có hòa giải một lần.
Rồi từ đó tới sau thì mình không nghe cự cãi nữa.
Thu thập thêm thông tin quanh những mâu thuẫn của nạn nhân.
Người dân đã cung cấp một thông tin quan trọng, đó là cách thời điểm xảy ra vụ án khoảng một tháng.
Một lần đi ăn đám giỗ trong xã, người này đã nghe thấy tiếng ông Trí, tức nạn nhân từng tuyên bố.
Vì ông L nhiều lần đổ thuốc làm vườn cây đu đủ nhà ông Trí chết, vì vậy ông Trí sẽ trả thù.
Nếu còn hại nhà ông nữa, có ngày ông Trí sẽ thủ tiêu ông L. Và lời đe dọa này đã đến tai ông.

Nếu lời đe dọa của nạn nhân dành cho ông L là thật, nếu ông L đã nghe được thông tin ấy.
Thì rất có thể ông L sẽ tìm gặp nạn nhân để hỏi cho phải trái.
Vì vậy, ông L rất có thể là đối tượng tình nghi số 1 sát hại ông Trí vì lời đe dọa của nạn nhân.
Chúng tôi chỉ đạo cho lực lượng điều tra viên.
Là tập trung làm sao.
Là và trinh sát làm sao xác minh nhanh.
Nhất là phải xác minh được cái thời gian bất minh trong ngày xảy ra vụ án.
Để từ đó có cái định hướng.
Và quyết định là giữ đối tượng Linh trong cái trường hợp khẩn cấp để đấu tranh.
Ông L vẫn chưa hợp tác làm việc.
Vì vậy cơ quan điều tra đã triệu tập khẩn cấp ông L.
Nếu ông L là hung thủ.
Và hung khí gây án là cái xẻng.
Thì rất có thể trên cây sẻn vẫn còn vết máu của nạn nhân.
Vì vậy phải chú ý đến cái xẻng của gia đình ông.
Báo cáo chỉ huy, đối tượng nghi vấn hiện tại đang ở nhà.
Và đang ở phía sau nhà.
Có nhiều biểu hiện khả nghi ạ. Vâng vâng. Đối tượng có sử dụng một cây len nào đất và hiện tại đang ở phía sau nhà. Biểu hiện tâm lý bất thường. Vâng vâng. Rồi giờ nói chú Linh cái là trên địa bàn mới có xảy ra.

Việc thì ông này thì lớn tuổi, là 73 tuổi. Tuy nhiên là do cái thù tức trước nên là có cái sự chuẩn bị trước.
Gặp những ai thì đối tượng không trả lời được. Từ những.
Cái mâu thuẫn đó.
Mình mới tập trung.
Là dấn sâu vào những cái mâu thuẫn giữa đối tượng và nạn nhân. Tại cơ quan điều tra, ông L xác.
Nhận tin báo từ công an thành phố Rạch Giá là phát hiện có một xác tử thi là nữ giới nằm sấp dưới chiếc nệm mỏng màu đỏ.
Tử thi đang trong thời kỳ phân hủy.
Và trôi dạt vào cái bờ đê biển thuộc khu phố Rạch Vòng của phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo thì chúng tôi đã trực tiếp xuống hiện trường.
Và chỉ đạo cho lực lượng điều tra viên.
Phối hợp với điều tra viên thành phố Rạch Giá.
Nhanh chóng cùng với lực lượng các phòng ban nghiệp vụ của công an tỉnh để khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Đồng thời chỉ đạo cho lực lượng trinh sát xác minh khu vực nơi hiện trường và các khu vực lân cận.
Cơ quan chức năng đã tiến hành vớt xác và tổ chức khám nghiệm tử thi.
Xác định nạn nhân cao 1m50, độ tuổi từ 25 đến 30.
Trên người mặc áo thun ngắn tay màu xanh.
Quần dài màu đen.
Tử thi đang trong quá trình bị thối rữa mạnh.
Nguyên nhân tử vong là do bị giết cổ.
Trên người nạn nhân không có giấy tờ tùy thân.
Chỉ có một chiếc túi sách và cuốn sổ.
Trong đó có một tiền lẻ.
Và hai giấy cầm đồ.
Cụ thể là cầm vàng.
Người cầm chỉ ghi mỗi tên là.
nhìn nhận tử thi đã trương phần
Tử thi đã trương phình.
Bị trói bằng băng keo.
Từ chân lên tới cổ.
Tiến hành khám nghiệm tử thi.
Nhận định tử thi khả năng chết.
Trên 7 ngày.
Qua khám bên trong thì.
Các cái thủ tạng bên trong thì trương phình.
Nhưng mà các bác sĩ giám định pháp y.
Cũng nhận ra được.
Vết hằn ở cổ.
Khả năng là gây nên vết gây cho nạn nhân.
Là chết do cơ học.
Không phải chết do ngạt nước.
Từ cơ sở trên.
Chúng tôi đưa ra nhận định.
Đây là vụ giết người.
Xung quanh hiện trường.
Cơ quan điều tra cũng thu giữ.
Nhiều tăng vật liên quan.
Trong đó có chiếc mền màu đỏ.
Có rất nhiều đoạn băng keo.
Còn bám dính trên đó.
Nó phù hợp với mẫu băng keo.
Mà vẫn còn cuốn.
Cổ và chân của nạn nhân.
Tới lúc này.
Các điều tra viên đã có những nhận định ban đầu.
Hiện trường phát hiện xác nạn nhân.
Không phải là hiện trường chính của vụ án.
Chúng tôi nhận định.
Đây là cái vụ án giết người cướp tài sản.
Đối tượng gây án.
Là người có mối quen biết.
Và thân thiết với nạn nhân.
Cái hiện trường vụ án phát hiện xác nạn nhân.
Là không phải là hiện trường chính.
Khả năng nhiều là nạn nhân.
Đối tượng đã sát hại nạn nhân.
Từ nơi khác và vận chuyển lại.
Nơi đó bằng xe ô tô.
Xe máy hoặc là có thể là một vỏ máy.
Khu vực mà phát hiện cái xác chết.
Thì rất là hoang vắng.
Nhưng mà ban ngày thì cũng có.
Là công nhân người ta đang thi công.
Còn ban đêm thì là không có ai.
Cái khu vực này thì nó có hai cái hướng.
Một là cách cái hiện trường khoảng 70 mét.
Thì có một cái con kinh.
Chạy dài ra.
Cái thứ hai thì cái hướng Tây Bắc.
Về hướng đông.
Thì nó là lấn biển cho dạt vào.
Cái xác chết mà trong cái thời phân hủy.
Nếu như mà ban ngày mà có xác chết ở đây.
Thì công nhân làm việc sẽ phát hiện.
Do vậy chúng tôi nghi nhận định ban đầu.
Là cái dấu hiệu.
Của cái xác chết này là ở nơi khác đem đến.
Song song với việc nhờ báo chí đăng tin.
Truy tìm thân nhân nạn nhân.
Chục trinh sát viên đã đi đến.
Xung quanh khu vực phát hiện ra xác nạn nhân.
Để thu thập những thông tin có khả năng liên quan đến vụ án.
Cùng lúc đó, cơ quan chức năng cũng nhận được tin.
Cách địa điểm phát hiện sát nạn nhân khoảng 7 km.
Đường Võ Văn Kiệt, gần chốt cầu Hè Thu.
Thuộc phường Vĩnh Hiệp.
Có người dân phát hiện một chiếc xe máy.
Click màu xanh đen.
biển số sáu mươi tám x một trăm hai mươi ba nghìn năm trăm linh chín
Đậu ngay bên lề đường.
Vậy chiếc xe có dấu hiệu khả nghi bên lề đường kia.
Và nạn nhân bị giết chết có liên quan gì đến nhau hay không?
Câu trả lời cần cơ quan điều tra xác minh thêm.
Để có kết quả tiếp theo. Anh Nam ảnh đến để.
Chính là vợ anh. Ngay sau khi có kết luận của phòng kỹ thuật hình sự.
Và các tài liệu có liên quan.
Xác định đây là vụ trọng án giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Giám đốc công an tỉnh Kiên Giang đã quyết định thành lập chuyên án.
Chỉ đạo lực lượng công an hình sự.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ.
Nhằm chấn an dư luận.
Trên cơ sở.
Các dấu vết tại hiện trường.
Phát hiện xác nạn nhân.
Ban chuyên án tiến hành phân tích.
Đánh giá kỹ lưỡng các tài liệu, vật chứng thu được.
Nạn nhân tên Cái Thị Thủy Nhi.
Từng là nhân viên thu ngân tại nhà hàng Năm Nhỏ, thành phố Rạch Giá.
Năm 2016 Nhi nghỉ làm.
Và hành nghề cho vay tiền góp.
Kiêm bán số đề.
Lúc này hàng loạt giả thuyết được đặt ra cho ban chuyên án.
Đối tượng có khả năng là người quen biết với nạn nhân.
Không loại trừ các đối tượng có tiền án tiền sự.
Bắt gặp nạn nhân đeo nhiều nữ trang.
Nên nảy sinh ý đồ sát hại nạn nhân rồi cướp tài sản.
Có khả năng do ghen tuông tình ái.
Hoặc nợ nần tiền bạc không trả nổi.
Dẫn đến giết người cướp tài sản.
Không loại trừ các nguyên nhân khác.
Đối tượng có thể từ 1 đến 2 tên trở lên.
Và có sự am hiểu nhất định về địa bàn.
Tổ trinh sát đã được lãnh đạo phân công.
Là chia làm 3 mũi.
Một là dựng lại những nhân thân lai lịch của chị Nhi.
Tại vì biết thông tin.
Trước khi chị Nhi đó là có làm tiếp viên.
Tại quán nhà hàng Năm Nhỏ.
Và cái thứ hai.
Trong quá trình chị Nhi đi làm tiếp viên.
Và cũng có bán số.
Và cũng cho vay tiền góp.
Và cái thứ ba.
Trong quá trình chị Nhi còn làm tiếp tân.
Năm nhỏ thì chị Nhi có một cái mối quan hệ.
Tình ái cũng rất là phức tạp.
Đó là từ những cái thông tin đó.
Thì là chính xác.
Được sự phân công của lãnh đạo.
Chia ra các mũi.
Thì trong 3 ngày.
Rà soát qua hơn hàng ngàn đối tượng.
Một khối lượng công việc khổng lồ.
Đang chờ đợi lực lượng phá án.
Sau khi họp chuyên án.
Một mặt các điều tra viên tập trung xác minh.
Các mối quan hệ của nạn nhân trước khi bị giết.
Đặc biệt, chú ý đến những đối tượng đi lại.
Với nạn nhân gần thời điểm nạn nhân bị giết.
Bên cạnh đó.
Một tổ công tác.
Ra soát tất cả.

Đối tượng từng có tiền án tiền sự phạm tội cờ bạc.
Và các đối tượng thuộc diện nghi vấn.
Trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Đặc biệt là địa bàn thành phố Rạch Giá.
Tuy nhiên các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn.
Đều có những chứng cứ ngoại phạm.
Và loại khỏi vòng tình nghi.
Ngay cả khi trích xuất hình ảnh camera an ninh.
Ở các tuyến đường.
Nhà dân bên đường để thu thập chứng cứ.
Hình ảnh lưu từ ngày nạn nhân mất tích.
Tuy nhiên cũng không có gì khả quan.
Mũi trinh sát tìm hiểu các mối quan hệ của nạn nhân.
Thì có một thông tin được báo về cho ban chuyên án.
Đó là vào đám tang của nạn nhân.
Có một người đàn ông mang 7 bông hoa hồng đến.
Vậy người đàn ông đó có liên quan gì đến cái chết của nạn nhân?

Có khi nào liên quan đến tình ái, ghen tuông?
Dẫn đến cái cọ.
Trong lúc nóng giận.
Y ra tay sát hại nạn nhân.
Rồi lấy đi tài sản và phi tang xác nạn nhân xuống sông.
Không để bỏ sót lọt bất cứ một manh mối nào.
Người đàn ông mang 7 bông hoa hồng.
Đã được mời đến cơ quan điều tra.
Dũng đã có tiếp xúc.
Làm việc với người này.
Thì người này là có những.
Những.
Những tài liệu chứng cứ là trong, trước, sau.
Phát hiện xác chị Nhi.
Thì người này đều có chứng cứ ngoại phạm hết.
Và khẳng định rằng là.
Là có mối quan hệ.
Nhưng mà đã lâu rồi.
Là không có liên lạc nhiều nữa.
Còn cái lý do mà.
Cái bông hồng đó đó.
Thì là một đối tượng khác.
Nó là tại vì quen biết 7 năm.
Cho nên là kỷ niệm 7 năm.
Là mấy mấy mấy.
Giống như tình cảm bạn bè đó đem qua để viếng thôi chứ.
Chứ không phải vì mục đích.
Mà ghen tuông tình ái để mà giết.
Khi cơ quan điều tra làm việc với gia đình.
Cái Thị Thủy Nhi.
Thì được anh Nam, chồng chị Nhi xác nhận.
Thời điểm cuối cùng, nhìn thấy chị Nhi.
là vào ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn mười tám
Như mọi ngày.
Thì khoảng 17 giờ chị Nhi sẽ về nhà.
Nhưng hôm đó chị Nhi không về.
Tìm hiểu sâu hơn nữa.
Để làm rõ mối quan hệ của chị Nhi.
Thì được biết.
Trước đây Nhi có làm việc tại nhà hàng Năm Nhỏ.
Có mối quan hệ với một số người bạn làm trong nhà hàng.
Tên Loan, My.
Và thường xuyên đi uống cà phê với hai người này.
Tiếp tục cơ quan điều tra mời chị Nhi.
Và chị Loan về làm việc.
thì được biết trưa ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Ba người có gặp nhau.
Ngồi uống cà phê chung.
Nhưng được một lúc thì Nhi đứng lên.
Rồi về trước để đi công việc riêng.
Những người vay tiền góp của Nhi là.
Đều là những người mà.
Như là làm thuê.
Làm mướn, không có công ăn việc làm ổn định.
Những đối tượng hút chích.
Nghiện ngập trên địa bàn.
Một số đối tượng thì xác minh thì không có mặt ở địa phương.
Bỏ đi làm ở nơi khác.
Chẳng hạn đi ở Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đi ghe biển.
Ở Phú Quốc.
Và một số nơi khác.
Do đó thì.
Tổ công tác đã tiến hành.
Cho trinh sát tiến hành.
Đến những nơi này đối tượng.
Đã mà đi làm việc.
Để gặp trực tiếp đối tượng làm việc.
Để chứng minh cái thời gian bất minh.
Cũng như những cái tài sản.
Bất minh về kinh tế của các đối tượng.
Qua nhiều ngày làm việc.
Ở nhiều mũi trinh sát.
Tập hợp báo về.
Thì qua đó tôi thấy nổi lên được.
Một số đối tượng.
Sau đó cơ quan điều tra đã triệu tập.
Các đối tượng này về phòng PC.
Để làm việc đấu tranh.
Đó là những nam giới.
Có độ tuổi từ 15 đến 35 tuổi.
Có biểu hiện bất minh về tài chính.
Thậm chí mở rộng diện tìm kiếm.
Sang những xã, huyện, thị trấn lân cận.
Với biện pháp kiểm tra.
Tạm trú tạm vắng ở nhà nghỉ.
Một hướng điều tra khác.
Mà ban chuyên án cần quan tâm.
Là ra soát các tiệm vàng, tiệm cầm đồ.
Mua bán điện thoại trong thành phố Rạch Giá.
Cũng như các huyện lân cận.
Nhằm truy tìm tăng vật vụ án.
Đó là chiếc điện thoại iPhone 6.
Và số nữ trang chị Nhi đeo trên người.
Có thể nói.
Nếu tìm ra tăng vật.
Có thể truy được ra.
Đối tượng, hung thủ của vụ án.
Nhưng nếu đối tượng mang tài sản cướp được.
Đem đi tiêu thụ tại tỉnh khác.
Như vậy sẽ gây khó khăn trong công tác điều tra và phá án.
Không nản trí.
Tổ trọng án tiếp tục giả soát tất cả.
Những người hiện đang vay nợ chị Nhi.
Có bất minh về tài chính trong thời gian gần đây.
Thì khoanh vùng được khoảng 30 đối tượng.
Loại dần thì có ba đối tượng.
Có những biểu hiện đặc biệt nghi vấn.
Ba đối tượng này.
Thì trong đó có hai đối tượng.
Ban đầu thì gắt chói.
Quanh co về cái thời gian bất minh của mình.
Không muốn nói rõ.
Thời gian của mình bất minh như thế nào.
Tiền này kia ở đâu mà có thì.
Sau khi làm việc.
Các đối tượng khai nhận là do.
Có hành vi đánh bạc ở nơi khác.
Được cái số tiền bỏ trong túi.
Nên sẽ tiến hành làm việc.
Với các những người mà tham gia đánh bạc.
Cùng với các đối tượng này thì.
Khai nhận là có những người này.
Do đó thì chứng minh được cái việc.
Mà đối tượng này bất minh về thời gian.
Cũng như là có số tiền trong người.
Là không phải do phạm tội.
Giết chỗ chị Nhi để có được.
Do đó là hai đối tượng này tạm thời.
Loại khỏi diện hiểm nghi.
Sàng lọc trên dưới là trên 30 đối tượng.
Trong đó thì nổi lên nhất.
Là đối tượng Cao Văn Càng.
Có nhiều cái biểu hiện nghi vấn.
Thứ nhất là đối tượng này là.
Người tiếp xúc với nạn nhân.
Cái thứ hai là đối tượng Cao Văn Càng.
Có biểu hiện bất minh về kinh tế.
Chẳng hạn như là đối tượng này.
Làm ở năm nhỏ có lương có 2 triệu đồng tháng.
Nhưng mà lại có nhiều thông tin.
Là trả nợ cho rất là nhiều chủ nợ.
Số tiền lớn.
Đối tượng Cao Văn Càng.
Sinh năm 1997.
Ngụ tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Trở thành nghi can số 1 của vụ án.
Với nhiều biểu hiện bất minh.
Nhưng đây chỉ là những biểu hiện bất minh.
Của tổ công tác xác định được.
Để xác minh y có phải là hung thủ.
Của vụ án hay không.
Còn là chuyện khác.
Một chi tiết không thể bỏ qua trong vụ án này.
Là chiếc chăn cuốn thi thể nạn nhân.
Đây là loại chăn có kích thước 2 m x 1m7.
Có hai mặt.
Một mặt màu đỏ.
Một mặt có in hình hoa văn bông hoa màu xanh.
Ban chuyên án nhận định.
Loại chăn này thường được học sinh sinh viên.
Những người làm thuê làm mướn hay sử dụng.
Để lót trên giường nằm.
Và chiếc chăn này.
Đã được sử dụng một thời gian khá dài.
Nếu như người quen của hung thủ.
Đã từng đến nơi mà hung thủ thực hiện hành vi giết người.
Thì có thể nhận ra được chiếc chăn quen thuộc này.
Tìm hiểu về vật chứng này. Công tác phát động.

Có lưỡi sắc và có một cái lực mạnh mới làm rách được cái quần này.
Tiếp đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phối hợp với Trung tâm Pháp y tỉnh Vĩnh Phúc.
Mời các giám định viên của Viện Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an để tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Nhận định về cơ chế hình thành các dấu vết trên hộp xương sọ, xương quai hàm và trên quần áo của nạn nhân.
Sau đó lấy mẫu đề nghị Viện Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an giám định ADN.
Để phục vụ công tác tìm kiếm người nhà cho nạn nhân xấu số này.
Kết quả giám định pháp y cho thấy các xương thu được là xương của một nam giới.
Độ tuổi khoảng từ 32 cho đến 35, chiều cao từ 1m6 đến 1m65.
Thời gian chết từ 1 đến 3 năm trước.
Các thương tích trên xương sọ và xương hàm dưới bên trái bị tổn thương.
Do vật sắc có chiều dài và trọng lượng nhất định tạo ra.
Đây là những tổn thương nông ở bản ngoài xương, không phải là tổn thương gây chết.
Các vết rách đứt vải quần áo là vết đâm của vật sắc nhọn.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc làm trưởng ban.
Thượng tá Nguyễn Văn Việt, trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội làm phó trưởng ban thường trực.
Vì vụ án xảy ra trước khi phát hiện bộ hài cốt đã lâu nên mọi dấu vết liên quan đã bị dòng sông Phó Đáy xóa sạch.
Nhân chứng cũng không tìm đi. Vì vậy, có thể lần ra manh mối của vụ án là vô cùng khó khăn, đặt ra nhiều thách thức đối với ban chuyên án.
Sau khi xác định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra cách đây đã 3 năm, thì với tư cách là trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm trật tự xã hội công an tỉnh.
Tôi cũng đã kịp thời báo cáo với ban giám đốc công an tỉnh để xác lập chuyên án.
Bởi vì cái vụ án biết là sẽ cực kỳ phức tạp, bởi vì nó diễn ra rất lâu.
Từ bộ xương bí ẩn cần phải được xác định tung tích nạn nhân để truy tìm hung thủ.
Ban chuyên án đã tập trung ra soát các trường hợp mất tích của những địa phương trong huyện Tam Dương.
Các mũi trinh sát được triển khai xuống từng thôn, xã để tìm thông tin về những trường hợp biến mất kỳ lạ.
Trong đó tập trung vào những người mất tích năm hai nghìn.
Sau một thời gian ngắn, ban chuyên án nhận được một thông tin.
vào khoảng tháng tám năm hai nghìn bảy bàn truyền án đã tập trung ra sát các trường hợp mất tích của những địa phương trong huyện tam dương
Sống ở khu vực thị trấn Hợp Hòa, huyện An Dương bỗng nhiên mất tích.
Người nhà sau đó đã tiến hành tìm kiếm nhưng không có kết quả.
Chấp nối với thông tin từ kết quả pháp y, ban chuyên án đã nhận định người đàn ông mất tích kia rất có thể chính là nạn nhân bị sát hại.
Để có thể khẳng định quan hệ huyết thống của người nhà chị Nguyễn Thị Hương, người có chồng mất tích năm 2007 với người bị hại.
Ban chuyên án đã quyết định trưng cầu giám định ADN của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an nhằm xác lập quan hệ huyết thống. Công an người ta mới lấy một cái răng và xong hôm.